Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã tới thủ đô Bruxelles, Vương quốc Bỉ.
Bắt đầu chuyến thăm và làm việc tại Nghị viện châu Âu EP theo lời mời của Chủ tịch EP Antonio Tajani.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng gặp lại Chủ tịch Ủy ban Thương mại Quốc tế Berlanger và cho biết rất mong chờ cuộc gặp này.
Vì Ủy ban Thương mại Quốc tế là cơ quan rất quan trọng mà Việt Nam cần trao đổi về Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, Việt Nam đang tập trung thực hiện các cam kết trong hiệp định này bằng sự thiện chí và những việc làm cụ thể.
Chủ tịch Ủy ban Thương mại Quốc tế Berlanger bày tỏ vui mừng gặp lại Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sau cuộc gặp tại Hà Nội vào tháng 7 năm 2000.
Đồng thời cho biết ông đã rất nỗ lực thúc đẩy việc ký kết phê chuẩn hiệp định EVFTA.
Tuy nhiên, do tình hình hiện nay EU đang phải tập trung xử lý một số vấn đề, trong đó có Brexit, nên tiến trình ký kết và phê chuẩn hiệp định này bị chậm lại.
Chủ tịch Ủy ban Thương mại Quốc tế của EP cho biết việc ký kết và phê chuẩn EVFTA có thể diễn ra vào tháng 6, tháng 7 tới, tức là sau khi EP kết thúc bầu cử và có nhiệm kỳ mới.
Trao đổi với Chủ tịch Ủy ban Berlanger về đề nghị sửa đổi Bộ luật Lao động để phù hợp hơn với các quy định về tiêu chuẩn lao động quốc tế.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh là thành viên của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO, Việt Nam có trách nhiệm hoàn thiện pháp luật về lao động để ngày càng bảo đảm tốt hơn các quyền lợi của người lao động.
Chủ tịch Ủy ban Berlanger cho rằng, về mặt tổng thể, Việt Nam và EU đang đi đúng hướng, đồng thời nhấn mạnh với một số vấn đề có quan điểm khác nhau thì cơ chế đối thoại giữa hai bên là rất quan trọng và cần được tiếp tục phát huy.